Khả năng vùng hội tụ gió sẽ còn duy trì cường độ mưa mạnh.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới.
Sau đó sẽ giảm đi trong ngày mùng 8.
Khu vực này sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Cần chú ý đề phòng lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Do mưa nhiều nên thời tiết trên khu vực mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Trong 2 ngày tới và tăng nhẹ 1 độ trong ngày mùng 8.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông diện rộng trong vòng 3 ngày tới.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Thời tiết mát mẻ trong những ngày tới với nhiệt độ phổ biến không quá mức là 33 độ.
Từ nay đến ngày mùng 7, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
có mưa rào và rông rải rác.
Riêng tại Thanh Hóa, Nghệ An sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong ngày mùng 6, mùng 7 sẽ giảm, cao nhất là.
sáng ngày mùng tám mưa có xuống
Sang ngày mùng 8, mưa có xuống giảm và nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Sẽ duy trì mưa rông diện rải rác, tập trung về chiều tối.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 bốn mươi mm, có nơi là trên 50 mm.
Ban ngày khu vực này trời giảm và có nắng, nhiệt độ ít thay đổi, phổ biến là 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
Do vậy có mưa rào và rông xuất hiện ở trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối.
Người dân hết sức chú ý đề phòng trong cơn rông kèm theo lốc xét.
cũng như là gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ trong những ngày tới không quá mức là 30 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới, tập trung về chiều tối.
Cục bộ có mưa to. Trong cơn rông dễ kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ngày nắng vừa phải với nhiệt độ không quá 33 độ.